Chào mừng quý vị và các bạn đến với khung giờ quen thuộc của chương trình Điểm tựa tương lai trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Tổ chức Y tế Thế giới đánh giá Việt Nam là một trong 5 nước hàng đầu thế giới có hệ thống y học cổ truyền phát triển lâu đời và đóng góp tích cực vào sự nghiệp chăm sóc sức khỏe nhân dân. Thế nhưng từ ngày 1 tháng 1 năm 2015 trở lại đây, nhiều cơ sở y dược học cổ truyền trên khắp cả nước đang thiếu vắng bệnh nhân. Trong khi đó, những cơ sở Tây y luôn trong tình trạng quá tải. Tại sao lại có thực trạng như vậy? Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau đây. Tại Bệnh viện Châm cứu Trung ương.
Bệnh viện y học cổ truyền hàng đầu cả nước. Đây là lúc 9 giờ sáng vào tháng 11 năm 2000.
Một năm sau, hình ảnh không có gì khác biệt. Những chiếc ghế thiếu vắng bệnh nhân.
Bác sĩ chờ đợi. Điều này trái ngược với thực tế quá tải bệnh nhân tại các cơ sở y tế Tây y.
Ngược lên vùng cao, các bệnh viện y học cổ truyền ở Lào Cai, Hà Giang.
Những địa phương luôn sẵn sàng nguồn thuốc đông y có thể áp dụng điều trị lên đến hàng trăm người mỗi ngày.
Nhưng thực tế không khá hơn.
y học cổ truyền luôn được đánh giá là thế mạnh của nền y học việt nam

Việt Nam, sánh ngang với bạn bè thế giới. Vậy tại sao với năng lực sẵn có, các bệnh viện y học cổ truyền không thu hút được bệnh nhân?
Bé Lê Quang Trường An, con trai chị Nguyễn Thị Hoa ở phường Long Biên, quận Long Biên, Hà Nội, bị bại não.
7 năm qua, chị đã kiên trì đưa con đi khắp các bệnh viện tư nhân công lập với hy vọng bệnh tình của con được cải thiện.
Nhưng do bệnh của con phải điều trị dài ngày, cộng với hai vợ chồng đều là viên chức nhà nước.
Nên anh chị được các bác sĩ đưa ra phương pháp điều trị ngoại trú.
Ban ngày. Nếu mà sang đây ngoại trú thì các bác sĩ nói là mình cái bảo hiểm như thế thì mình không được hưởng cái gì cả.
Thì cũng mong là giúp đỡ làm sao cho các cháu trẻ như thế này.
Tại vì là thực ra là không phải là chúng tôi có thể là thường xuyên được mà gia đình cũng có điều kiện đấy thì cũng đưa đi đưa lại.
Chứ nếu mà bảo nằm thì như chúng tôi cả vợ cả chồng công chức thì cũng không thể nào mà ở đây được với cháu.
Chế độ điều trị của bệnh nhân nội trú và ngoại trú.
Đều giống nhau, chỉ có khác là bệnh nhân điều trị nội trú thì buổi tối nằm tại viện.
Còn bệnh nhân điều trị ngoại trú ban ngày thì buổi tối được về nhà.
Dù cùng có thẻ bảo hiểm y tế, nhưng bệnh nhân nội trú vượt tuyến được hưởng 40.
Trong khi bệnh nhân điều trị ban ngày thì không được hưởng bảo hiểm y tế.
Vì vậy, bệnh nhân Lê Quang Trường An dù có thẻ bảo hiểm y tế đi đúng tuyến.
Nhưng do điều trị ngoại trú ban ngày nên không được hưởng bảo hiểm y tế.
Mặc dù có thẻ bảo hiểm y tế như nhau nhưng cái bệnh nhân điều trị nội trú này.
Thì được hưởng vượt tuyến, đối với bảo hiểm y tế vượt tuyến là được hưởng 40%.
Thế trong khi đó thì bệnh nhân điều trị ban ngày thì lại không được hưởng bảo hiểm y tế. Là cái bệnh viện châm cứu.
Đấy thì có đặc thù là điều trị bệnh nhân ngoại trú.
Và ngay những bệnh nhân ngoại trú ở tại Hà Nội, quanh bệnh viện này.
Khi không được đăng ký bảo hiểm y tế ở đây.
Thì họ đến đây họ chữa bệnh họ đều.
Phải trả tiền 100%.
Đó là số lượng đến chữa cũng rất ít.
Cụ thể, trong 2 năm vừa rồi, bệnh nhân của Viện Châm cứu giảm với những năm trước.
Là chỉ bằng một nửa của những năm trước thôi.
Trong khi đó, để tăng doanh thu, bệnh viện tuyến dưới cố gắng thu hút bệnh nhân.
Họ tìm cách giữ bệnh nhân lại để điều trị thay vì ký giấy chuyển bệnh nhân lên tuyến trên.
Bởi đa số bệnh nhân có nhu cầu điều trị.
Bằng y học cổ truyền đều là bệnh mãn tính, không mang tính chất cấp cứu.
Nên việc giữ bệnh nhân lại hoàn toàn nằm trong quy định và quyết định của bác sĩ và bệnh viện.
Chị Phạm Nguyễn Thu Phương ở quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Đã phải cõng con vượt tuyến ra tận Bệnh viện Châm cứu Trung ương điều trị chứng tự kỷ cho con.
Con trai chị mắc chứng tự kỷ từ khi lên 2 tuổi.
Giờ con đã lên 5 tuổi.
Suốt 3 năm trời, chị đã cõng con đi suốt các trung tâm cho trẻ tự kỷ.
Nhưng tình trạng của con không mấy tiến triển. Mình chỉ chuyển được lên tới Sài Gòn thôi, thì từ Sài Gòn chuyển ra đây thì hơi khó khăn. Bệnh viện người ta nói là người ta trong đó người ta điều trị được thì người ta không cho chuyển. Hiệu quả thì không cao lắm, cho nên là thôi mình không chuyển bảo hiểm thì mình quyết định là tự túc. Có nhiều tuyến huyện.
Chữa những cái liệt khi 1, 2 tháng hiệu quả cũng chỉ được 20 đến 30% thôi. Nhưng nếu mà họ gửi cho chúng tôi hay những bệnh viện ở tuyến cao hơn thì chắc là hiệu quả cũng sẽ cao hơn.
Và cũng sẽ tốt cho người bệnh nhiều hơn.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Luật Bảo hiểm y tế sửa đổi và thông tư 40 về thông tuyến trong khám chữa bệnh có hiệu lực.
Trong đó, quy định điều trị nội trú, ngoại trú đúng tuyến và vượt tuyến bảo hiểm y tế.
Áp dụng chung cho hệ thống các cơ sở y tế Đông y và Tây y.
Do đặc thù điều trị khác biệt, quy định về thông tuyến khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Đang gây nhiều khó khăn cho hệ thống các bệnh viện y dược cổ truyền.
Trong 2 năm qua, trung bình mỗi ngày Bệnh viện Châm cứu Trung ương tiếp đón điều trị cho khoảng 30 bệnh nhân.
Vào ngày đầu tuần, số lượng bệnh nhân tăng lên trung bình 50 bệnh nhân một ngày.
Đó là con số quá khiêm tốn với năng lực của bệnh viện chuyên khoa hàng đầu cả nước.
Ngoài ra, khối các bệnh viện y dược cổ truyền có đặc thù điều trị riêng khác với bệnh viện Tây y.
Bệnh nhân điều trị dài ngày từ 1 đến 3.
Tháng. Điều trị nội trú còn tùy thuộc vào tình trạng bệnh, hoàn cảnh, điều kiện công tác của người bệnh.
Nếu người bệnh chọn nội trú điều trị thì sẽ gây quá tải cho bệnh viện.
Nhà nước lại phải thêm chi phí giường nằm.
Nếu người bệnh chọn ngoại trú để phù hợp hoàn cảnh của mình thì lấy mất quyền lợi bảo hiểm y tế.
Không được hưởng bảo hiểm y tế, người bệnh có tâm lý rút ngắn liệu trình điều trị hoặc không quay lại điều trị lần sau.
Đây cũng là lý do mà các bệnh nhân có thẻ bảo hiểm y tế ngại đến khám.
Ở các bệnh viện y học cổ truyền công lập.
Điều đó đã tạo nên quang cảnh vắng vẻ bệnh nhân ở hầu khắp các bệnh viện y dược cổ truyền công lập.
Từ những bất cập trên, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Bá Quang, Giám đốc Bệnh viện Châm cứu Trung ương cho biết.
Bệnh viện đã có văn bản kiến nghị liên Bộ Y tế xem xét để tạo thuận lợi cho bệnh viện và trên tất cả.
Để người dân không quay lưng với nền y học cổ truyền.
Trong đó có những phương pháp điều trị được thừa hưởng từ ngàn năm, đúc rút kinh nghiệm của bao thế hệ lương y đi trước.
Chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước thì hoàn toàn đúng thôi.
Nhưng mà cũng mong là những nhà lãnh đạo sớm có những biện pháp để tháo gỡ khó khăn cho những bệnh viện y học dân tộc nói chung.
và bệnh viện Châm Cứu nói riêng được điều trị cho người bệnh.
Và có nghĩa là người bệnh cũng được tiếp xúc với những tiến bộ khoa học kỹ thuật của nền y học cổ truyền nói chung.
Đây là khu phòng khám đa khoa với chức năng là nơi đăng ký khám chữa bệnh ban đầu.
Cho người dân có thẻ bảo hiểm y tế tại khu vực quận Đống Đa.
Từ khi được Bộ Y tế cho phép bệnh viện mở khu phòng khám này để bệnh viện duy trì hoạt động.
Lưu lượng bệnh nhân đến Bệnh viện Châm cứu Trung ương đã tăng lên trung bình 50 người một ngày so với trước kia.
Từ khi có khoa thành lập được khoa khám bệnh đa khoa thì số bệnh nhân đến khám đông hơn.
Và ở đây chúng tôi có những cái rất là thuận lợi cho những cái bệnh nhân khám về bảo hiểm y tế ban đầu.
Vì chúng tôi có đầy đủ các cái chuyên khoa, các cái đội ngũ các bác sĩ chuyên khoa.
Ví dụ như là chuyên khoa mắt này, răng hàm mặt, tai mũi họng, rồi thì truyền nhiễm, da liễu, sản khoa, vân vân.
Và có đội ngũ bác sĩ đa khoa.
Bên cạnh đó thì có các đội ngũ bác sĩ khám về y học cổ truyền nữa.
Nói tóm lại, chúng tôi có thể khám đầy đủ các chuyên khoa về khám chữa bệnh ban đầu.
Phòng khám đa khoa chức năng mới chỉ là giải pháp tạm thời cho bệnh viện.
Bệnh nhân không được tiếp cận với y học cổ truyền là sự lãng phí lớn.
Sau một thời gian triển khai thực hiện luật bảo hiểm y tế và thông tư số 40 về chuyển tuyến khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Bộ Y tế đã nhận được phản ánh của một số bệnh viện trong hệ thống y dược cổ truyền.
Về giảm số lượt người đến khám bệnh, ảnh hưởng đến hoạt động của bệnh viện và quyền lợi của người tham gia bảo hiểm y tế.
Đã đến lúc các văn bản pháp quy cần phải điều chỉnh lại để hướng đến lợi ích của người dân khi tham gia bảo hiểm y tế.
Để tháo gỡ những khó khăn vướng mắt cho hệ thống các bệnh viện y học cổ truyền phát triển.
Bộ Y tế đang xây dựng thông tư khám chữa bệnh bảo hiểm y tế đối với lĩnh vực y học cổ truyền.
Hy vọng trong thời gian tới, người bệnh đến khám tại các bệnh viện này sẽ bớt đi những khó khăn.
Có cơ hội được thụ hưởng tinh hoa của dân tộc.
Chương trình của chúng tôi đến đây là kết thúc. Xin kính chào.